Hình phạt đối với bị cáo. Luật sư Nguyễn Thị Thu, đoàn luật sư Hà Nội cho biết nếu yêu cầu bồi thường của người đại diện hợp pháp của bị hại đã mất được chấp thuận.
Người thừa kế của người bị thiệt hại sẽ được hưởng toàn bộ tài sản bồi thường từ các bị cáo.
Điều 612 Bộ Luật Dân sự năm 2015 quy định, di sản thừa kế bao gồm tài sản riêng của người đã mất.
Hoặc phần tài sản nằm trong khối tài sản chung với người khác.
Khi người được bồi thường trong vụ án hình sự mất đi, số tiền đền bù lúc này được xem như là di sản thừa kế.
Và những người thừa kế của bị hại có quyền yêu cầu nhận di sản của người đã mất.
Nếu trước đó người bị hại đã mất có di chúc về toàn bộ tài sản của mình.
Việc chia di sản sẽ được thực hiện theo di chúc, còn nếu không có di chúc, di sản thừa kế sẽ được chia theo pháp luật.
Khi đó, những người thừa kế ở hàng thừa kế thứ nhất như cha mẹ, vợ chồng, con của bị hại được hưởng di sản thừa kế.
Nếu bị hại không có vợ hoặc chồng con, bố mẹ cũng đã mất thì người đứng ở hàng thừa kế thứ hai.
Là anh chị em ruột của bị hại sẽ có quyền nhận thừa kế đối với khoản tiền bồi thường từ các bị cáo.
Luật sư Nguyễn Thị Thu nhấn mạnh, trường hợp không có người thừa kế theo di chúc, theo pháp luật.
Hoặc có nhưng không được quyền hưởng di trúc, từ chối nhận di sản.
Thì tài sản còn lại sau khi thực hiện nghĩa vụ về tài sản mà không có người nhận thì thừa kế thuộc về nhà nước.
Thưa quý vị, Tân Hoàng Minh từ một công ty đang gặp khó khăn về tài chính.
Nhưng với cách chạy lại dòng tiền khống, làm đẹp số liệu tài chính, tạo lập giá trị ảo của trái phiếu.
Đỗ Anh Dũng cùng 10 bị can đã công nhiên lừa đảo hàng nghìn trái chủ, chiếm đoạt tiền.
Có lỗ hổng của pháp luật trong phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Trong kết luận điều tra vụ án hình sự xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Và các đơn vị tổ chức liên quan. Thời điểm tháng 6 năm 2021, công ty Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn về tài chính.
Dư nợ tín dụng của công ty này là hơn 18.542 tỷ đồng, trong đó có 15.851 tỷ đồng dư nợ của các công ty liên quan.
2.690 tỷ đồng dư nợ nhờ các cá nhân tại Tân Hoàng Minh đứng tên để vay vốn cho tập đoàn sử dụng.
Nợ gốc đến hạn chưa thanh toán hơn 591 tỷ đồng, nợ lãi đến hạn chưa thanh toán là gần 602 tỷ đồng.
Ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch công ty Tân Hoàng Minh đã cho thành lập mới hoặc mua lại cổ phần, vốn góp tại các công ty.
Rồi chỉ định người nhà hoặc các cá nhân pháp nhân liên quan công ty Tân Hoàng Minh đứng tên góp vốn.
Sở hữu cổ phần của 45 công ty, trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần dịch vụ khách sạn Soleil và công ty cổ phần dịch vụ cung điện mùa đông.
Trước nhu cầu thanh toán nhiều khoản nợ, ông Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo các cá nhân trong ban điều hành.
Nghiên cứu phương án, cách thức huy động vốn.
Thông qua phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ, các thành viên điều hành của Tân Hoàng Minh đã rà soát và thống nhất.
Không sử dụng pháp nhân công ty Tân Hoàng Minh làm tổ chức phát hành trái phiếu.
Do công ty này có nhiều công ty con, công ty liên kết, số liệu tài chính phức tạp, khó đủ điều kiện phát hành trái phiếu.
Vì vậy, thành viên cốt cán của Tân Hoàng Minh đã thống nhất lựa chọn các công ty thuộc Tân Hoàng Minh phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Loại hình trái phiếu không chuyển đổi, không kèm chứng quyền và lựa chọn hình thức trái phiếu có tài sản đảm bảo.
Để tạo niềm tin thu hút được nhiều người mua trái phiếu.
Sau đó, công ty Tân Hoàng Minh, pháp nhân trung tâm, ký hợp đồng mua trái phiếu sơ cấp, chạy dòng tiền khống để thanh toán trái phiếu.
Hợp thức phương án phát hành, tạo lập giá trị ảo của trái phiếu, hợp thức trái chủ sang cho công ty Tân Hoàng Minh.
Lấy uy tín thương hiệu Tân Hoàng Minh để bán trái phiếu.
Các thành viên chủ chốt của Tân Hoàng Minh đã tìm kiếm, thỏa thuận với các công ty kiểm toán.
Đồng ý đưa ra ý kiến chấp nhận toàn phần đối với báo cáo tài chính các công ty dự kiến phát hành trái phiếu.
Là công ty Ngôi sao Việt, công ty Soleil và công ty Cung điện Mùa Đông, đảm bảo thời gian nhanh nhất.
Công ty kiểm toán Nam Việt giúp hợp thức hóa để chuyển số liệu của hai công ty từ lỗ sang có lãi.
Loại bỏ các công ty con, công ty liên kết để né tránh báo cáo kiểm toán hợp nhất.
Nhờ vậy, hai công ty này đã phát hành được 5 gói trái phiếu với tổng giá trị 4.450 tỷ đồng.
Công ty Cung điện Mùa Đông có các chỉ tiêu tài chính nghi ngờ khả năng hoạt động liên tục.
Có nợ quá hạn, không đủ điều kiện để kiểm toán báo cáo tài chính với ý kiến chấp nhận toàn phần.
Các bị can đã thông đồng với công ty CPA Hà Nội để hợp thức báo cáo tài chính kiểm toán năm 2020 và 2021.
Để phát hành 4 gói trái phiếu với tổng trị giá 5.580 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, từ khi tiếp cận hồ sơ pháp lý, hồ sơ kế toán của công ty Ngôi Sao Việt và công ty Soleil.
Cho đến khi phát hành báo cáo tài chính kiểm toán độc lập.
Các kiểm toán viên tại công ty kiểm toán Nam Việt đã không trao đổi.
Làm việc với ban giám đốc, ban quản trị các công ty để tìm hiểu về tình hình quản trị.
Hoạt động kinh doanh cũng như các vấn đề khác liên quan tới nội dung, kết quả kiểm toán.
Đối với hạng mục đầu tư tài chính ngắn hạn và dài hạn.
Kiểm toán Nam Việt không kiểm tra, soát xét đối chiếu với các tài liệu gốc trong việc tăng giảm các khoản đầu tư.
Mà chỉ căn cứ vào các hợp đồng chuyển nhượng bản photocopy giữa công ty Ngôi Sao Việt.
Công ty Solei với các nhân viên Tân Hoàng Minh để xác định đến thời điểm 31.
các công ty này không có công ty tài chính
Không có công ty con và công ty liên kết nhằm né tránh việc phải kiểm toán báo cáo tài chính hợp nhất.
Đồng thời thông qua các hợp đồng này để ghi nhận khống doanh thu từ hoạt động tài chính.
Trên kết quả kinh doanh năm 2020 cho các công ty.
Trong khi đó, thông tin từ Cục Thuế tp Hà Nội cho biết.
Tại báo cáo tài chính nộp thuế trước thời điểm kiểm toán của công ty Ngôi Sao Việt.
Thể hiện kết thúc niên độ tài chính năm 2020.
Công ty này có khoản đầu tư vào công ty con là 1.922 tỷ đồng, ghi nhận lỗ 1.003 tỷ đồng.
Tương tự, kết thúc năm tài chính 2021.
Công ty Solei có khoản đầu tư vào các công ty con là 700 tỷ đồng, khoản lỗ là hơn 135 tỷ đồng.
Hạng mục phải thu nội bộ và phải thu khác ngắn hạn.
Dài hạn đối với hai khoản ủy thác đầu tư cho Nguyễn Đức Tính 1.492 tỷ đồng.
Và Lê Hồng Trang 894 tỷ đồng là các nhân viên Tân Hoàng Minh không có cơ sở để ghi nhận khoản lãi 10,45% một năm.
tương đương 715 tỷ đồng.
Nhưng kiểm toán Nam Việt vẫn chấp nhận bút toán nhằm ghi nhận.
Doanh thu khống từ hoạt động tài chính cho công ty Ngôi Sao Việt.
Việc điều chỉnh các bút toán nêu trên đã làm đẹp tình hình hoạt động tài chính.
Sản xuất kinh doanh của công ty Ngôi Sao Việt và công ty Solei.
Thể hiện trong năm 2020, các công ty này làm ăn có lãi.
Các bị can đã phát hành được 9 gói trái phiếu riêng lẻ đứng tên công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông với tổng giá trị là 10.030 tỷ đồng.
Số tiền này được sử dụng trái mục đích phát hành trái phiếu.
Gây thiệt hại hơn 8 tỷ đồng cho hơn 6.600 nhà đầu tư.
Để trái phiếu của nhóm Tân Hoàng Minh được phát hành, một số công ty chứng khoán là đơn vị tư vấn phát hành.
Công ty chứng khoán An Bình đã ký hợp đồng tư vấn phát hành.
Đại lý đăng ký, lưu ký, đại diện sở hữu gói trái phiếu 800 tỷ đồng cho công ty Solei.
Công ty chứng khoán Bảo Việt BVS ký hợp đồng tư vấn và đại lý phát hành gói trái phiếu 800 tỷ đồng cho công ty Ngôi sao Việt.
Công ty chứng khoán Agriseco AGR ký 3 hợp đồng tư vấn phát hành gói trái phiếu riêng lẻ 450 tỷ đồng.
Tỷ đồng và 1.900 tỷ đồng cho công ty Solei.
Công ty chứng khoán Everest EVS đã ký hợp đồng tư vấn phát hành gói trái phiếu 3.230 tỷ đồng cho công ty Cung điện Mùa Đông.
Công ty chứng khoán KIS Việt Nam KIS.
Ký hợp đồng tư vấn, đại lý phát hành trái phiếu cho gói trái phiếu 450 tỷ đồng với công ty Cung điện Mùa Đông.
Làm đại diện trái chủ nhận tài sản bảo đảm.
Ngoài ra, KIS Việt Nam còn ký hợp đồng tư vấn, chuẩn bị hồ sơ chào bán cho hai gói trái phiếu trị giá 1.900 tỷ đồng.
Và gói trái phiếu 1.100 tỷ đồng cho công ty Cung điện Mùa Đông.
Tuy nhiên, các gói trái phiếu này chưa kịp hoàn thành thì bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước ra quyết định thu hồi vào tháng 4 năm 2022.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã tiến hành kiểm tra việc cung cấp dịch vụ của các công ty này và phát hiện vi phạm.
Tại chứng khoán An Bình, công ty không đảm bảo các thông tin trong hồ sơ chào bán chính xác.
Hồ sơ của công ty Solei có nghị quyết hội đồng quản trị thông qua phương án phát hành.
Nhưng phương án phát hành thiếu trang dẫn đến thông tin không đầy đủ.
Bản công bố thông tin đợt chào bán nêu, Solay chưa từng phát hành trái phiếu, không tồn đọng nợ đến hạn chưa thanh toán.
Nhưng thực tế, báo cáo tài chính của công ty thể hiện có trái phiếu.
Chứng khoán An Bình đã bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xử phạt 310 triệu đồng.
Và không bị kiến nghị chuyển cơ quan điều tra.
Ngoài ra, các ngân hàng thương mại đang quản lý tài sản đảm bảo của các gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Cũng đã có vi phạm khi không đánh giá giá trị của tài sản để đảm bảo tính hợp lý và khả năng thanh toán.
Thanh khoản khi tổ chức phát hành không thể trả được gốc và lãi trái phiếu đến hạn.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Ngoài việc đề nghị truy tố các bị can, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng kiến nghị các biện pháp.
Nhằm bịt lỗ hổng trong phát hành trái phiếu.
Bộ Công an đề nghị Bộ Tài chính và Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xem xét, điều chỉnh các quy định liên quan.
Để hoàn thiện quy trình tổ chức và giám sát việc giao dịch trái phiếu doanh nghiệp một cách công khai, minh bạch.
Cũng theo đề nghị của cơ quan điều tra, cần áp dụng biện pháp xử lý nghiêm đối với các công ty kiểm toán.
Công ty thẩm định giá, kiểm toán viên và thẩm định viên có sai phạm trong vụ án.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giả soát và chấn chỉnh hoạt động của các đơn vị kiểm toán.
Thẩm định giá, kiểm toán viên và thẩm định viên để ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Và bảo vệ tính minh bạch trong quy trình kiểm toán và thẩm định giá.
Các cơ quan chức năng có thẩm quyền cần nghiên cứu sửa đổi, bổ sung các quy định về định giá tài sản.
Hình thành trong tương lai và hồ sơ thủ tục định giá tài sản để đảm bảo cho quá trình phát hành trái phiếu.
Giám sát việc tuân thủ pháp luật tại các công ty chứng khoán trong việc cung cấp các dịch vụ tư vấn phát hành.
Đại lý đăng ký, lưu ký trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Nhằm nâng cao vai trò và chịu trách nhiệm của các công ty chứng khoán trong việc phát hành trái phiếu của các tổ chức phát hành.
Bộ Công an cũng chỉ ra những lỗ hổng pháp lý và đề nghị bổ sung, sửa đổi quy định của pháp luật.
Cụ thể, đề nghị cần xem xét và bổ sung quy định liên quan đến phòng chống rửa tiền.
Cần tăng cường quy định về báo cáo về dòng tiền thanh toán qua tài khoản trái phiếu.
Và tài khoản này chỉ dành riêng cho mục đích phát hành trái phiếu.
Hoàn thiện các quy định và hướng dẫn về trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ có tài sản đảm bảo.
Nguyên tắc xác định giá trị tài sản đảm bảo, trách nhiệm của đơn vị thẩm định giá và quản lý tài sản đảm bảo.
Yêu cầu mọi hoạt động mua bán, giao dịch trái phiếu phải được quản lý, giám sát, đảm bảo công khai.
Minh bạch thông tin và tuân thủ quy định pháp luật.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng đánh giá lại tính pháp lý, giá trị tài sản để đảm bảo tính hợp lý.
Hợp lệ của tài sản và khả năng thanh toán, thanh khoản khi tổ chức phát hành không trả được gốc.
lãi trái phiếu đến hạn. Yêu cầu các ngân hàng thương mại phải quy định rõ quy trình, thủ tục tiếp nhận.
Tài sản bảo đảm của trái phiếu, mở tài khoản trái phiếu đảm bảo chặt chẽ, phòng ngừa vi phạm.
Giám sát dòng tiền luân chuyển qua tài khoản trái phiếu, không để chuyển tiền ra khỏi tài khoản trái phiếu.
Không đúng mục đích phát hành, quy định trách nhiệm của các ngân hàng khi cung cấp các dịch vụ liên quan phát hành trái phiếu.
Hiện vụ án này vẫn đang thu hút được rất nhiều sự chú ý của dư luận.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật gửi đến quý vị và các bạn.